Tình hình dịch bệnh COVID-19 đang đẩy nhanh quá trình tự động hóa trong lĩnh vực logistics.
Và sẽ trở thành xu hướng chính trong thời gian tới.
Đây là nhận định đưa ra tại hội thảo chặng đường phía trước.
Thị trường logistics và chuỗi cung ứng Việt Nam vừa diễn ra tại tp hcm.
Theo JLL, tình hình dịch bệnh COVID-19 đang đẩy nhanh quá trình tự động hóa.
Trong lĩnh vực logistics và sẽ trở thành xu hướng chính trong thời gian tới.
Khách thuê đang có xu hướng nâng cấp từ các cơ sở lỗi thời.
Vừa và nhỏ và quản lý bởi chủ sở hữu tư nhân.
Để chuyển đến cơ sở hiện đại hơn ở vị trí tốt hơn.
Đồng thời, việc hợp nhất các hoạt động logistics vào hiện đại hóa chuỗi cung ứng.
Đang nâng cao hiệu quả hoạt động và giảm chi phí logistics tổng thể cho khách thuê.
Tăng trưởng trong các ngành khác cũng sẽ hỗ trợ mở rộng thị trường hậu cần ba bên.
Bao gồm tăng trưởng trong ngành thực phẩm và đồ uống.
Chăm sóc sức khỏe và dược phẩm, cũng như các ngành thiết bị văn phòng và công nghệ.